Bệnh viêm da nổi cục trên đàn bò sau khi xuất hiện tại một số địa phương khác thì mới đây.
Căn bệnh này cũng đã bắt đầu xuất hiện với tần suất ngày một nhiều trên các đàn bò tại tỉnh Bắc Kạn.
Bệnh viêm da nổi cục đã xuất hiện đầu tiên trên đàn bò của gia đình ông Lý Văn Cửu ở thôn Bó Lếch, xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn.
Đàn bò của gia đình ông Kiều có 17 con thì có 3 con bị bệnh, trong đó một con đã chết.
Ngay sau đó, cơ quan chức năng tỉnh Bắc Kạn đã đi kiểm tra, tiếp tục phát hiện một hộ gia đình khác cũng tại xã này có thêm hai con bò bị bệnh này.
Cơ quan chức năng đã yêu cầu các hộ dân có bò bị bệnh phải cách ly toàn bộ đàn bò để chăm sóc, theo dõi, điều trị.
Đồng thời khuyến cáo người chăn nuôi hạn chế thả rông châu bò, thường xuyên kiểm tra đàn gia súc để phát hiện và có biện pháp phòng chống bệnh kịp thời.
Đây là bệnh mới ở gia súc, lần đầu tiên xuất hiện và tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Do đó, công tác phòng chống dịch vào thời điểm này đang rất cấp thiết nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại cho các hộ chăn nuôi.